Để bảo đảm lưu thông dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2021, Hà Nội sẽ hạn chế nhiều loại phương tiện gây ùn tắc giao thông.
Các loại phương tiện như xe vận tải lớn, xe ba bánh, xe chở khách du lịch trên 16 chỗ vào trung tâm thành phố tại một số khung giờ nhất định sẽ bị hạn chế.
Cùng với đó, Hà Nội yêu cầu 100% hành khách, lái phụ xe đeo khẩu trang khi tham gia giao thông, vệ sinh môi trường tại bến xe, nhà ga, phương tiện để bảo đảm phòng tránh dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chủ trì phối hợp với Công an thành phố xây dựng phương án tổ chức phân luồng phương tiện, bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến trọng điểm.
Kịp thời giải tỏa đối với các tuyến đường, không để phát sinh ủn tắc giao thông kéo dài quá 15 phút.